Công an thành phố Thanh Hóa vừa bắt giữ Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1974, tức là Tuấn Thần Đèn.
Trú ở phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa cùng đồng bọn để điều tra và làm rõ hành vi gây rối trật tự công cộng.
Và sử dụng vũ khí quân dụng trái phép.
Tuấn Thần Đèn được biết đến là trùm giang hồ khét tiếng xứ Thanh bởi tính côn đồ hung hãn.
Có nhiều tiền án tiền sự liên quan đến hoạt động bảo kê, cho vay nặng lãi, cố ý gây thương tích.
Tháng 10 năm 2014, Tuấn bị Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa tuyên phạt 3 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Do cùng một số người khác đã hành hung người vay tiền.
Ra tù, Tuấn tiếp tục trở lại vai trò ông trùm với nhiều thủ đoạn hoạt động tinh vi hơn.
Để che giấu tội lỗi, Tuấn thường chỉ đứng sau chỉ đạo đồng bọn, rất hiếm khi ra mặt trực tiếp.
Để làm rõ được hành vi phạm tội của Tuấn Thần Đèn, Công an thành phố Thanh Hóa đã dày công thu thập tài liệu và chứng cứ.
Ngày 23 tháng 3, khi có đủ chứng cứ về việc phạm tội của Tuấn, Công an thành phố Thanh Hóa đã tổ chức bắt giữ.
Có va chạm mạnh với xe công nông, hai em học sinh đã ngã xuống đường và bị bánh xe công nông chèn qua người.
Một em tử vong tại chỗ, còn một em bị thương nặng.
Sự việc thương tâm này xảy ra ngay ngày hôm qua tại huyện Cư Rút của tỉnh Đắk Nông.
Khoảng 8 giờ ngày hôm qua, hai nữ sinh Hoàng Thị Phương Anh và Mai Thị Thủy.
học sinh lớp mười trung học phổ thông
Trung học phổ thông Phan Bội Châu, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Đang điều khiển xe máy tới trường.
Khi đến địa phận thôn 1 xã Nam Rong, huyện Cư Rút, bất ngờ có một chiếc xe công nông đi cùng chiều vượt lên.
Va chạm với xe của hai nữ sinh này.
Cú va chạm mạnh đã khiến hai em học sinh ngã ra đường và bị bánh xe công nông chèn qua người.
Hậu quả là em Phương Anh tử vong tại chỗ, em Thủy bị thương nặng và được người dân địa phương.
Đưa đi bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Một số liệu thống kê vừa được Bộ Y tế đưa ra khiến không ít người dân giật mình.
Trung bình mỗi năm Việt Nam có 12.000 người chết vì bệnh lao, gấp 1,5 lần số người chết vì tai nạn giao thông.
Theo báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Năm 2017, Việt Nam có 124.000 người mắc lao mới và khoảng 12.000 người chết vì bệnh lao.
Gấp 1,5 lần số người chết vì tai nạn giao thông.
Việt Nam là quốc gia được thế giới đánh giá hiệu quả trong phòng chống lao.
Thế nhưng bệnh lao vẫn là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Ở Việt Nam thì còn tới 19% người mắc bệnh lao chưa được phát hiện.
Dịch tễ bệnh lao trên toàn quốc hiện là 289 trên 100.000 người dân.
Trong đó thì số bệnh nhân nam mắc lao cao hơn.

Việt Nam đang nằm trong top 30 quốc gia có gánh nặng bệnh lao cao nhất thế giới.
Đứng thứ 16 về số người mắc lao, đứng thứ 15 về gánh nặng lao kháng đa thuốc.
Đặc biệt với tỷ lệ bệnh nhân mắc lao kháng thuốc tới gần 40%.
Họ đang phải gánh chịu nặng chi phí rất nặng nề cho điều trị dài ngày.
Mới đây, Bộ Y tế đã phát động chương trình hành động quốc gia chấm dứt bệnh lao vào năm 2025.
Mục tiêu cụ thể là vào năm 2030 thì với dân số Việt Nam là khoảng 100 triệu người.
Cả nước chỉ còn 1.000 người mắc lao mỗi năm.
Chùa Ba Vàng vẫn không thực hiện.
Thưa quý vị, thế hệ trẻ luôn là lực lượng xung kích trên mọi mặt trận.
Đâu cần thanh niên có, đâu khó có thanh niên.
Trong lĩnh vực bảo vệ môi trường, đặc biệt là môi trường biển.
Thì thanh niên cũng đã thể hiện vai trò và phát huy được cái tinh thần xung kích của mình.
Vâng, và không chỉ bằng hành động mà còn dần dần thay đổi cách sống.
Cũng như là suy nghĩ của tuyên truyền đến cộng đồng chung tay bảo vệ môi trường biển xanh và sạch.
Đó là những gì ý nghĩa mà nhóm phóng viên ANTV đã ghi nhận được.
Tại huyện đảo Cô Tô của tỉnh Quảng Ninh trong tháng thanh niên này.
Những buổi dọn dẹp, làm sạch bãi biển như thế này.
Được các đoàn viên thanh niên ở huyện đảo Cô Tô tổ chức đều đặn hàng tuần.
Ngày hôm nay, chương trình có thêm sự góp sức của tuổi trẻ cảnh sát biển.
Và lực lượng bộ đội biên phòng.
Là những người trẻ sống gắn liền với biển cả.
Nên hầu hết các đoàn viên thanh niên ở đây đều ý thức sâu sắc.
Tầm quan trọng của việc bảo vệ môi trường biển.
Rồi từ đó chuyển thành hành động.
Một cái việc làm tốt giúp cho môi trường thêm xanh sạch hơn ạ. Chúng ta nên cùng nhau chung tay góp sức dọn thường xuyên để biển thêm sạch ạ. Ở trường thì tổ chức.
Hoạt động bảo vệ môi trường như là hàng tháng thì vẫn đi quét dọn đường thanh niên và dọn rác ở trường, thì lao động ở trường và cùng với cả đoàn thanh niên đi dọn rác của các bãi biển. Đối với các đồng chí đoàn viên thanh niên trẻ trong lực lượng chúng tôi thì.
Luôn được các cấp chỉ huy tuyên truyền, giáo dục nhận thức đầy đủ.
Về cái việc tầm quan trọng của môi trường biển.
Thông qua đấy thì là trong lực lượng chúng tôi.
Hàng năm đều có tổ chức các đợt tuyên truyền.
Đồng thời là cũng thực hiện ra quân.
Làm sạch vệ sinh trên.
mà đơn vị đám nhị
Vùng biển.

Hoạt động này của các bạn trẻ.
Cũng đã huy động được đông đảo người dân cùng hưởng ứng tham gia.
Không chỉ sung kích đi đầu.
Lực lượng thanh niên còn sáng tạo trong công tác tuyên truyền.
Bảo vệ môi trường biển.
Góp phần xây dựng hình ảnh.
Một điểm đến du lịch xanh, sạch, đẹp.
Và thân thiện với môi trường.
Đề án hạn chế sử dụng túi ni lông.
được chúng tôi triển khai bắt đầu từ tháng năm của năm hai nghìn mười tám
Trong năm thì chúng tôi đã tổ chức.
Tất cả các hoạt động tuyên truyền.
Đến từng hộ dân trên địa bàn toàn huyện.
Và bên cạnh đó thì còn tổ chức.
Các cái đội hướng dẫn viên.
Vào tận đầu cầu của Vân Đồn.
Để vừa tuyên truyền vận động.
Các du khách khi ra đến đảo không mang túi ni lông.
Và đồng thời chúng tôi cũng gửi tặng.
Cho du khách những cái túi sinh thái.
Có gắn logo chương trình Huyện Quê Tôi Nói.
Không có túi ni lông.
Thêm vào đó thì chúng tôi cũng đã tổ chức.
Phát tặng hơn 1.000 chiếc giỏ làn.
Cho bà con nhân dân trên huyện đảo.
Tốc độ phát triển du lịch nhanh chóng.
Như hiện nay, lượng khách đến với.
Các vùng biển đảo ngày một tăng.
Thì nguy cơ ô nhiễm môi trường.
Cũng ngày một đáng báo động.
Riêng tại huyện đảo Cô Tô trong năm hai nghìn.

Trên 240.000 lượt du khách.
Vì vậy, việc bảo vệ.
Môi trường biển, đặc biệt là những huyện đảo.
Như Cô Tô càng cần phải được.
Quan tâm, chú trọng.
Hiện nay cái vấn đề ô nhiễm trắng.
Là một trong những cái vấn đề.
Mà hết sức bức thiết.
Chính vì vậy mà.
Đứng trước cái tình trạng đó.
Thì chúng tôi rất mong muốn là góp một phần nhỏ.
Của mình vào trong cái vấn đề.
Bảo vệ môi trường, đặc biệt là cái môi trường biển.
Mà trong đó Cô Tô là một trong những.
Cái địa phương phát triển du lịch về biển rất là tốt.
Thì cái vấn đề về môi trường cũng là một trong.
Những cái vấn đề mà chúng tôi hết sức quan tâm.
Chúng ta hãy nâng cao ý thức.
Của bản thân từng người một.
Thì sẽ nhân rộng ra làm cho.
Cả một cộng đồng người ta.
Mọi người đều cùng hành động.
Không xả rác xuống bãi biển, đặc biệt là.
Các rác thải nhựa.
Đồng thời là tuyên truyền cho những người.
Xung quanh mình, trong toàn cộng đồng.
Chung tay để bảo vệ.
Một môi trường biển.
Một đại dương luôn xanh sạch và đẹp.
Trong tháng thanh niên này.
Lực lượng đoàn viên thanh niên ở nhiều.
Tỉnh thành phố ven biển cũng đã đồng loạt.
Ra quân dọn vệ sinh môi trường.
Tại các bãi biển nhằm gửi tới cộng đồng.
Lời kêu gọi cùng chung tay.
Bảo vệ môi trường. Bắt đầu từ.
Việc thay đổi nhận thức, thói quen.
Lối sống theo hướng thân thiện.
Với môi trường và từ những hành động.
Nhỏ như không xả rác ra biển.
Hạn chế sử dụng túi ni lông.
Và các sản phẩm từ nhựa.
Thưa quý vị, trong thời kỳ công nghiệp hóa hiện đại hóa.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thì thanh niên tiếp tục là lực lượng.
Nòng cốt đi đầu trong các phong trào phát triển.
Kinh tế, xã hội, xây dựng đất nước.
Và thanh niên Việt Nam đã khẳng định được.
Vị thế của mình đối với các thế hệ thanh niên.
Trong khu vực và trên thế giới. Bằng chứng.
Là nhiều thanh niên Việt Nam đã thành công.
Trong các lĩnh vực khoa học, kinh tế, văn hóa.
Giáo dục hay là tay nghề.
Trong cuộc làm việc mới đây với Trung ương Đoàn.
Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tại trụ sở.
Của Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã đưa ra ý kiến là tạo điều kiện tốt nhất.
Cho thế hệ trẻ phát triển bản thân.
Cuộc làm việc diễn ra vào đúng dịp kỷ niệm.
tám mươi tám năm ngày thành lập đoàn thanh niên cộng sản hồ chí minh
Tháng 3 năm 1931.
hai mươi sáu tháng ba năm hai nghìn mười chín
và tháng thanh niên năm hai nghìn mười chín
Từ đây thì có thể thấy là chính phủ.
Đã đề cao vai trò của thế hệ trẻ.
Trong giai đoạn hiện nay như thế nào?
Và đây cũng sẽ là chủ đề cùng dòng chảy báo chí hôm nay.
Bàn luận với khách mời là nhà báo Trần Quang Vũ.
Rất vui được gặp lại quý vị và các bạn.
Trong chương trình Cùng dòng chảy báo chí.
Và ngay bây giờ xin kính mời quý vị.
Chúng ta cùng đến với cuộc trò chuyện của chúng tôi.
Với nhà báo Trần Quang Vũ.
Xin cảm ơn ông đã đến với chúng tôi.
Trong chương trình này.
Kính thưa ông, trong tuần qua thì.
Thủ tướng Chính phủ đã có một cái cuộc làm việc.
Với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Thì đây là một trong những thông tin.
Mà các báo lớn hết sức là quan tâm.
Trong cái cuộc làm việc này, Thủ tướng đã trích lời.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh là một năm khởi đầu.
Từ mùa xuân, một đời khởi đầu.
Từ tuổi trẻ. Thủ tướng đã nói như vậy.
Dành cho đoàn thanh niên và Thủ tướng.
Cũng đã rất là khen ngợi trong cái việc.
Đoàn đã tổ chức được những cái phong trào tốt.
Ví dụ như mỗi ngày một tin tốt.
Mỗi tuần một câu chuyện đẹp.
Diễn đàn xây dựng tình bạn đẹp.
Bên cạnh đó thì đoàn thanh niên thì cũng đã.
Huy động được hơn 3 triệu lượt thanh niên.
Tham gia các hoạt động tình nguyện.
Do đoàn và hội tổ chức, rồi số hóa.
Quản lý dữ liệu cựu thanh niên xung phong.
Kính thưa ông, thế hệ trẻ luôn luôn.
Có vị trí đặc biệt quan trọng.
Đối với mỗi đất nước phải không ạ?
Tôi nghiên cứu rất nhiều về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong mối quan hệ của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với lại thanh niên.
Một năm khởi đầu từ mùa xuân.
Một đời khởi đầu từ tuổi trẻ.
Đây là nguyên văn câu đầu tiên.
Trong bức thư Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Gửi cho lớp trẻ Việt Nam.
Vào ngày mùng 1 tháng 1 năm 19.
Tức là sau cách mạng tháng 8 thành công.
Thì đây là mùa xuân đầu tiên.
Thì bác gửi cho tuổi trẻ Việt Nam cái.
Cái khẳng định này.
Chúng ta không cần phải đi vào nhiều lý.
đi vào nhiều tài liệu
Đi vào nhiều tài liệu khác.
Mà chỉ một câu này thôi.
Nó đã thể hiện rõ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đặt cái niềm tin của mình.
Đặt vai trò của lớp trẻ Việt Nam.
Đặt vai trò của thanh niên Việt Nam.
Trong mọi sự nghiệp cách mạng.
Từ sự nghiệp cách mạng giải phóng dân tộc.
Đến sự nghiệp cách mạng xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Thì người luôn luôn lúc nào.
Đặt vai trò của tuổi trẻ.
Nói chung và thanh niên cộng sản nói riêng.
Lên cái vị trí hết sức quan trọng.
Và ngay trong di chúc của người.
Người cũng nhắc đến vai trò của Đoàn Thanh niên Cộng sản.
Rất là nhiều lần.
Vâng, kính thưa ông, Thủ tướng cũng đã nói một cái câu là.
Phát huy được năng lực và sở trường của mình.
Trong cái buổi làm việc với Trung ương Đoàn Thanh niên.
Chúng ta nhìn đến cái Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Nhìn đến tuổi trẻ của Việt Nam.
Thì chúng ta phải nói rằng là.
Đoàn Thanh niên Cộng sản.
Tuổi trẻ Việt Nam đã lập nên.
Những cái chiến công rất là hiển hách.
Và nếu mà không có.
Cái thái độ cách mạng.
Không có sự hy sinh.
Thì chúng ta không có những cái cuộc cách mạng.
Giải phóng dân tộc.
Chúng ta cũng không có được.
Những cái phong trào rất là sôi động.
Trong tăng gia sản xuất.
Và chi viện.
Để tuyên truyền.
Trong cái cuộc cách mạng.
Về kinh tế của cách mạng.
Xã hội chủ nghĩa.
Thì phải nói rằng là.
Đoàn Thanh niên Cộng sản.
Đã đóng góp vào rất là nhiều.
Và trong cái giai đoạn hiện nay.
Chúng ta lại phải nhìn thanh niên.
Ở cái góc độ thế này.
Chúng ta đang đi vào cuộc cách mạng 4.0.
Chúng ta đang đi vào những cái ngành khoa học.
Mà thế giới đang phát triển.
Một cách ồ ạt.
Chúng ta thấy rằng là.
Thí dụ như là tin học.
Thí dụ như tự động hóa.
Thì cái lớp mà.
năm mươi tuổi trở lên
Trở lên là bây giờ là cái đó là.

Thì bây giờ chúng ta phải nhìn vào lớp trẻ.
Lớp thanh niên.
Đây chính là cái thế hệ vàng.
Của đất nước này.
Trong cái cuộc cách mạng công nghệ.
Như tinh thần của Thủ tướng cũng đã nói đấy ạ.
Sáng tạo khởi nghiệp.
Phải trở thành câu chuyện lớn của đất nước.
Bên cạnh đó thì cái tinh thần đấy ạ.
Bám vào công việc, bám vào chủ trương.
Chủ trương một thì phải phát huy được 10, được 20.
Vâng thưa ông, như vậy thì để phát huy được.
Hết cái năng lực của bản thân.
Sáng tạo và khởi nghiệp thành công.
Phần xây dựng đất nước thì thanh niên của chúng ta.
Đang có những cái thuận lợi như thế nào?
Và đang có những cái hạn chế như thế nào?
Trong thực tế thì chúng ta thấy rằng là.
Trong thời gian vừa rồi, thanh niên của chúng ta.
Đang tham gia vào cái cuộc cách mạng công nghệ.
Một cách rất là quyết liệt.
Và đang tham gia vào.
Đóng góp vào xây dựng xã hội.
Một cách rất là tốt.
Nhưng mà bây giờ với cái tổ chức.
Thanh niên với một số lượng lớn.
Để tham gia vào.
Những cái.
Những cái dự.

Thì chúng ta lại không thấy.
Vai trò của thanh niên.
Ở đây không phải thanh niên không làm được điều ấy.
Mà đây là cái cách tổ chức.
Để thanh niên làm cái điều ấy.
Của chúng ta là chưa cao.
Và trách nhiệm của xã hội.
Đối với vấn đề này là cần phải.
Quan tâm hơn nữa.
Vâng, kính thưa ông, cũng vẫn trong buổi làm việc.
Giữa chính phủ với Trung ương Đoàn Thanh niên.
Cộng sản Hồ Chí Minh thì Thủ tướng cũng đã.
Nhấn mạnh rằng bên cạnh cái mặt tích cực ấy.
Thủ tướng cũng đã.
Đặt ra những cái mặt hạn chế.
Mặt trái và đặc biệt.
Ở đây là mặt trái của mạng xã hội.
Thì là những câu chuyện bịa đặt trên.
Không gian mạng khiến nhiều bạn trẻ thiếu.
Niềm tin, ảnh hưởng xấu đến xã hội.
Và đặc biệt là đến thế hệ trẻ ngày hôm nay.
Tôi cho đây là một vấn đề hiện nay.
Rất là nghiêm trọng.
Chúng ta không nên coi đây là.
Một cái chuyện thường được. Vì thanh niên.
Là đội hậu bị của Đảng Cộng sản.
Thanh niên là tương lai.
Phát triển của đất nước này.
Nếu thanh niên vững vàng.
Thì chúng ta sẽ có.
Một cái đất nước.
Phát triển tốt, nếu mà thanh niên.
Mà xấu thì chúng ta sẽ có.
Một cái đất nước sau này chúng ta phải.
Phục hồi lại rất là khó.
Chúng ta thấy rằng là.
Những đoàn viên thanh niên.
Được sự giáo dục một cách thường xuyên.
Thì nó không có những tình trạng này xảy ra.
Thế còn những thanh niên.
Chúng ta không đưa được vào các cái tổ chức sinh hoạt.
Đoàn thể thì họ.
Tự thân và họ còn bị.
Lôi kéo, họ còn bị lung lạc.
Bởi rất nhiều quan điểm trái chiều.
Mà họ đưa lên để.
Lôi kéo thanh niên.
Vào cái.
Sinh hoạt đầu tiên.
Là một cái thứ rất là tự do.
Không chịu trách nhiệm về tất cả.
Những điều mình phát ngôn.
Và không loại trừ lâu dần.
Sẽ bị kéo vào các cái tổ chức.
Mà những cái tổ chức ấy nhiều thanh niên tham gia.
Thì nó rất là nguy hiểm.
Cũng là cái nhiệm vụ mà.
Chính phủ cũng như là cá nhân thủ tướng.
Giao cho đoàn thanh niên trong thời gian tới phải không ạ?
Để trả lời câu hỏi này.
Tôi kể lại cái thời tuổi trẻ của chúng tôi.
Cái thời tuổi trẻ của chúng tôi.
Không có tuần nào.
Không có tháng nào.
Không có những cái cuộc sinh hoạt.
Đoàn Thanh niên Cộng sản.
Rất nhiều nội dung để sinh hoạt.
Nội dung tham gia vào.
Giáo dục thiếu niên như thế nào?
Nội dung tham gia vào là.
Đi đầu trong các chương trình sản xuất như thế nào.
Nội dung là học.
Thì phải học giỏi.
Phải chịu khó.
Học hành như thế nào.
Và không có lúc nào.
Không có những cái chương trình học hành.
Theo cái kiểu như thế.
Và chúng tôi gọi.
Đấy là biện pháp tu dưỡng.
Và nếu không có những biện pháp tu dưỡng ấy.
Thì cái sự tản mạn về tư tưởng.
Tự do về tư tưởng.
Và lệch lạc về tư tưởng.
Cái điều ấy khách quan xảy ra.
Và bây giờ chúng ta cứ thử đến các phường xem.
Và thậm chí nhiều năm.
Có cái cuộc sinh hoạt Đoàn Thanh niên Cộng sản.
Để bàn đến lý tưởng của thanh niên hay không?
Tôi cho rằng bây giờ rất hiếm.
Đấy chính là vấn đề.
Mà đoàn thanh niên cần phải lưu tâm đến vấn đề này.
Vâng, kính thưa ông.
Như vậy thì trong giai đoạn mới của đất nước.
Hiện nay thì vai trò của thanh niên.
Là đặc biệt quan trọng phải không ạ?
Và ở đây thì cần phát huy vai trò của Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản.
Chế minh họa.
Xin cảm ơn ông.
Xin kính mời quý vị, chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình.
Với những tin tức đáng chú ý khác.
Mời quý vị đến với dự báo thời tiết ngày hôm nay.
Thưa quý vị, từ ngày hôm qua đến rạng sáng nay.
Thì không khí lạnh đã ảnh hưởng tới các tỉnh.
Phía Tây Bắc Bộ và Trung Trung Bộ.
Và chắc hẳn là quý vị và các bạn đã chuẩn bị sẵn cho mình.
Những chiếc áo ấm khi đi làm ngày hôm nay.
Ngày làm việc đầu tiên của tuần mới.
Bởi trong ngày hôm nay thôi thì không khí lạnh.
Vẫn sẽ tiếp tục ảnh hưởng rộng tới hai khu vực này.
Thưa quý vị, tuy nhiên thì thời tiết lạnh.
Chứ không rét ạ.
Và khi nhiệt độ thấp nhất.
Tại Tây Bắc Bộ là 18 đến 21 độ C.
Thế còn ở các tỉnh Trung Trung Bộ.
Là 17 đến 20 độ C.
Mức nhiệt độ này vẫn cao hơn.
Tại các khu vực Đông Bắc Bộ.
Bởi theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng.
Thủy văn Trung ương tại khu vực Đông Bắc Bộ.
Mức nhiệt độ thấp nhất là từ 15 đến 18 độ C.
Và vùng núi thì có thể là.
Ở dưới 14 độ C.
Vâng thưa quý vị, trong ngày hôm nay.
Thì những cơn mưa rào.
Như là cơn mưa rải rác sẽ xuất hiện.
Trên diện rộng tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tại khu vực Bắc Bộ thì sẽ xuất hiện.
Các cơn mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Còn tại khu vực Trung Bộ.
Sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Ngày có mưa rào rải rác.
Và có nơi có rông.
Và hy vọng những cơn mưa này.
Sẽ phần nào làm giảm cơn khát.
Cho một số địa phương đang bị ảnh hưởng.
Bởi nắng hạn, đặc biệt là tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khi hàng trăm hecta cây trồng.
Tại đây nhiều ngày nay đang bị khô hạn.
Và thiếu nước tưới.
Còn tại khu vực Nam Bộ sẽ trời.
Sẽ có mưa rào và dông.
Vài nơi, riêng chiều tối.
Thì có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn dông thì có khả năng xảy ra lốc sét.
và gió giật mạnh, nên nhiệt độ.
Vẫn duy trì ở mức cao.
Và thấp nhất là từ 23 đến 26 độ C.
Và cao nhất.
Là từ 31 đến 34 độ C.
Còn bây giờ sẽ là nội dung chi tiết.
Cho các vùng trên cả nước.
Và ngay sau đây, những đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ gửi tới quý vị những tin tức thú vị khác.
Xin mời trường quay Sáng Phương Nam ạ.
Xin chào trường quay Hà Nội, xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam ngày hôm nay.
Mới đây, Hội Truyền nhiễm Việt Nam phối hợp cùng với các đơn vị liên quan tổ chức hội nghị.
Về vai trò của axit amin phân nhánh trong bệnh gan nhằm nhấn mạnh vai trò của việc bổ sung dinh dưỡng.
Để cho các bệnh nhân mắc bệnh lý gan và ngăn ngừa bệnh ung thư gan.
Việt Nam nằm trong nhóm quốc gia có tỷ lệ người nhiễm virus viêm gan tương đối cao.
Hơn nữa, số ca tử vong về xơ gan, viêm gan do virus và viêm gan do rượu được coi là hai nguyên nhân hàng đầu.
Xơ gan, xơ gan cổ trướng là bệnh cảnh thường gặp ở nhóm mắc các bệnh lý về gan.
Do chức năng gan suy giảm, bệnh nhân thiếu hụt dinh dưỡng và hạ albumin huyết dẫn đến việc trướng bụng, mất cảm giác ngon miệng.
Nhiều nghiên cứu cho thấy các axit amin phân nhánh có liên quan đến các quá trình sinh tổng hợp protein.
Rối loạn kiểu gen, tăng sinh kế tế bào gan, ngăn chặn sự phát triển của ung thư tế bào gan.
Hội nghị đã đưa ra nhiều vấn đề liên quan đến phương pháp điều trị xơ gan.
Các chuyên gia nêu cao vai trò của các sản phẩm giàu axit amin chuỗi nhánh được chứng minh lâm sàng.
Làm giảm thiểu các biến chứng nguy hiểm do sơ gan gây ra.
Vào tối ngày hôm qua 24 tháng 3, tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ kỷ niệm 88 năm.
Ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh ngày 26 tháng 3 năm 1931, ngày 26 tháng 3 năm 2022.
Và trao giải thưởng Hồ Hảo Hớn năm 2000.
Tám năm qua, việc giữ gìn phát huy truyền thống vẻ vang của tuổi trẻ Việt Nam, của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Luôn được các thế hệ cán bộ, đoàn viên, thanh niên xem là nghĩa vụ trách nhiệm và là mệnh lệnh đặc biệt.
Của trái tim và khối óc, khẳng định mạnh mẽ hơn niềm tin và lòng trung thành tuyệt đối của tổ chức đoàn.
Thế hệ trẻ hôm nay với Đảng, với con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Qua 17 năm, giải thưởng Hồ Hảo Hớn mang tên liệt sĩ, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Bí thư đầu tiên của khu đoàn Sài Gòn Gia Định, nay là Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
đã được trao cho 101 tập thể và 44 cá nhân.
Nhiều mô hình, chương trình, công trình sau khi nhận giải thưởng đã không ngừng tự làm mới mình.
Được nhiều đơn vị học tập kinh nghiệm và nhân rộng trong công tác đoàn và phong trào thanh niên cả nước.
Năm 2019, từ 60 hồ sơ đề cử, Ban Thường vụ Thành đoàn đã xét chọn quyết định trao giải thưởng Hồ Hảo Hớn.
Cho 8 tập thể và 8 mô hình tiêu biểu hiệu quả trong công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi thành phố.
Thưa quý vị, đến 22 giờ ngày khuya ngày hôm qua 24 tháng 3, hàng trăm cảnh sát và các đơn vị liên quan.
Vẫn đang tích cực để khống chế đám cháy cực lớn xảy ra tại nhà kho chứa dầu của công ty Minh Chương.
Khu vực khu công nghiệp của Vĩnh Lộc, huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Đến 22 giờ khuya ngày 24 tháng 5, hàng trăm cảnh sát và các đơn vị liên quan vẫn đang tích cực.
Khống chế đám cháy cực lớn xảy ra tại nhà kho chứa dầu của công ty Minh Trương.
Gần khu vực khu công nghiệp Vĩnh Lộc, huyện Hóc Môn, tp hcm.
Trước đó khoảng hơn 20 giờ cùng ngày, ngọn lửa bất ngờ bùng phát trong khu vực kho chứa dầu.
Ngành sơn của công ty Minh Chương nằm trong khu dân cư đường Bùi Văn Thủ, xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.
Chỉ trong ít phút, lửa đã bao trùm cả khu vực rộng hàng trăm mét vuông.
Lửa bốc cao hàng chục mét đã thiêu rụi nhiều phương tiện tài sản của công ty.
Nhiều nhà dân đã bị sơ tán ra khỏi khu vực an toàn.
Cảnh sát với quân số hàng trăm người được điều đến ngăn lửa lan sang khu dân cư.
Và tìm cách khống chế đám cháy. Tuy nhiên, mọi nỗ lực gặp nhiều khó khăn.
Đến hơn 22 giờ, lửa vẫn chưa có dấu hiệu thuyên giảm.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ việc trong các bản tin thời sự sau.
Thưa quý vị, hiện nay có nhiều ý kiến cho rằng là hầu hết các đơn vị kinh doanh.
Vận tải hàng hóa tại tp hcm không có bãi đậu xe khiến cho nhiều doanh nghiệp.
Phải thuê bãi tư nhân hoặc là cho xe container đậu trên lề đường.
Điều này thì làm tăng chi phí hoạt động của doanh nghiệp.
Cùng với việc là ảnh hưởng tới giao thông và trật tự đô thị.
Là nơi tập trung nhiều cảng biển, khu công nghiệp, khu chế xuất.
Lưu lượng vận chuyển hàng hóa bằng container tại tp hcm là rất lớn.
Một nghịch lý đã và đang tồn tại là số lượng các xe container ngày càng gia tăng.
Trong khi đó quỹ đất dành cho bãi đậu container lại thiếu trầm trọng.
Quỹ đất theo quy hoạch của Ủy ban Nhân dân thành phố đa số thuộc quyền sở hữu của các cá nhân.
Địa hình đất trũng, khó sang lấp, chi phí thuê quá lớn khiến doanh nghiệp không đủ khả năng chi trả.
Nhiều doanh nghiệp lo lắng nếu tiếp tục tình trạng trên.
Thì các phương tiện của họ sẽ không biết đi về đâu.